Vaccine và không may mắc COVID-19, dẫn đến diễn tiến rất nặng. Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, nhiều người trước đó được chống chỉ định tiêm vaccine do bệnh lý không ổn định.
Có thể đối diện với những tai biến phụ của vaccine.
Vấn đề này không chỉ ở Việt Nam mà đó là tình hình chung của thế giới.
Do đó, khi chưa được tiêm vaccine, những người này phải thực hiện 5K một cách tuyệt đối.
Kể cả trong gia đình để tránh lây nhiễm.
Địa phương cần phải theo dõi, giả soát những người qua giai đoạn chống chỉ định để tiêm vaccine ngay khi có thể.
Theo bản đồ cấp độ dịch thành phố Hồ Chí Minh vừa được công bố, có 11.
Xanh cấp 1, 11 địa phương vùng vàng cấp 2 và toàn thành phố đã không còn huyện vùng cam.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm, số ca mắc mới tử vong tăng.
Và bệnh nhân nhập viện cao hơn xuất viện, nhưng thành phố đang kiểm soát được dịch.
Thành phố đề nghị người dân không hoang mang cũng như không được chủ quan, lơ là trước tình hình dịch bệnh.
Mọi người cần thực hiện tốt nhất các quy định của ngành y tế, đặc biệt là 5K.
Cố gắng thay đổi nhiều nhất, nhanh nhất các thói quen, sở thích của mình.
Cụ thể, nên đeo khẩu trang, khử khuẩn thường xuyên, giảm bớt thói quen tụ tập hay ngồi với khoảng cách gần.
Để tránh dẫn đến nguy cơ lây nhiễm bệnh.